Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức công bố trao giải cuộc thi thiết kế và sản xuất sản phẩm lưu niệm du lịch quà tặng phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Sau 5 tháng phát động và triển khai thực hiện, cuộc thi đã thu hút được sự tham gia của 31 đơn vị và 46 cá nhân đến từ 8 tỉnh thành trong cả nước với 171 tác phẩm dự thi.
Trong đó có 28 mẫu thiết kế và 143 sản phẩm hoàn chỉnh với nhiều mẫu mã phong phú, tinh xảo.
Ban tổ chức đã chấm điểm đánh giá và thống nhất lựa chọn 20 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Cuộc thi thiết kế và sản xuất sản phẩm lưu niệm du lịch quà tặng phục vụ APEC 2017 là một trong những hoạt động bên lề của thành phố Đà Nẵng nhân sự kiện tuần lễ cấp cao APEC.
Mươi tác phẩm xuất sắc được công nhận đoạt giải, trong đó giải nhất thuộc về tác phẩm Bình gốm tâm thức của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại xứ Bộ Trại Hà Nội.
Trong những tác phẩm xuất sắc đạt giải lần này, hình ảnh nữ hoàng linh trưởng vọc Trà Vá chân nâu, hình ảnh nhận diện Đà Nẵng tại APEC đã được các nghệ nhân, các tổ chức, cá nhân tiếp cận ở nhiều phương diện, vừa sử dụng nghệ thuật truyền thống và hiện đại để tạo thành những sản phẩm mang đậm hình ảnh Đà Nẵng Việt Nam.
Bình tâm thức này của mình ấy, thì là lấy ý tưởng là gồm có hai phần. Một mặt chính của nó là cầu sông Hàn, nó là biểu tượng của Đà Nẵng phát triển.
Mặt sau của lọ là hình voọc chà vá chân nâu, là một linh vật biểu tượng cho APEC đợt này đã được thành phố Đà Nẵng chọn là một con vật gọi là biểu tượng là cần được bảo tồn và phát triển.